Trong khuôn khổ hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2019, WEF Davos 2019.
Tối ngày 23 tháng 1 theo giờ địa phương, tức rạng sáng ngày 24 tháng 1 theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc đối thoại với lãnh đạo gần 40 tập đoàn toàn cầu.
Với nhiều thương hiệu trong top 500 doanh nghiệp toàn cầu và là những đối tác tin cậy của Việt Nam.
Cùng dự hội nghị có ông Oliver Schwab, Giám đốc điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Với chủ đề thúc đẩy sự năng động và sáng tạo trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam phối hợp với WEF tổ chức sự kiện đối thoại kinh tế Việt Nam bên lề hội nghị WEF Davos.
Trong phát biểu mở đầu đối thoại, Giám đốc điều hành WEF nhấn mạnh đến tốc độ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ.
Suốt 30 năm qua của Việt Nam, đồng thời khẳng định WEF mong muốn Việt Nam hội nhập ngày càng sâu sắc.
Và cộng đồng quốc tế và không ngừng đẩy mạnh hơn nữa.
Với WEF trong tương lai. Lý giải nguyên nhân dẫn đến những thành tựu kinh tế Việt Nam thời gian qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến yếu tố chính trị xã hội ổn định, tinh thần đổi mới quyết liệt.
Và kinh tế vĩ mô căn bản tốt nhiều năm.
Môi trường kinh doanh cải thiện mạnh mẽ, sức mạnh cạnh tranh của kinh tế Việt Nam thể hiện qua tổng kim ngạch thương mại.
Năm 2018 đạt gần 480 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu 7,4 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đã trở thành một trong những công xưởng của thế giới về cung ứng hàng tiêu dùng điện tử, dệt may, da giày, điện thoại di động.
Tất cả các bạn ngồi đây có vai trò rất quan trọng thúc đẩy cái này, tiến trình này. Việt Nam có 26.000 dự án đầu tư nước ngoài FDI đang hoạt động với tổng vốn đăng ký gần 350 tỷ đô la Mỹ. Chúng ta để chậm hơn thì có gặp.
Trong đó có nhiều tập đoàn lớn.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp EU tại buổi đối thoại thúc đẩy mạnh mẽ để EVFTA sớm được ký kết.
Đề cập đến sức ảnh hưởng mạnh mẽ của cách mạng công nghiệp 4, Thủ tướng nêu rõ.
Việt Nam coi đây là cơ hội to lớn.
Khi các quốc gia cạnh tranh bằng sáng tạo mà không phải chỉ bằng các yếu tố truyền thống như tự do thương mại, quy mô, kinh nghiệm, lao động, vốn đầu tư.
Thủ tướng thông tin thêm, Việt Nam đã trở thành một trong những quốc gia có mạng cáp quang bao phủ lớn nhất thế giới.
Tỷ lệ dân số được phủ sóng di động 3G và 4G lên tới 98.
Để chuẩn bị cho cách mạng công nghiệp 4.0, Việt Nam sẽ triển khai thử nghiệm mạng lưới 5G vào năm 2019.
Đại diện các tập đoàn đa quốc gia đều cho biết Việt Nam là một trong những thị trường quan trọng.
Của các doanh nghiệp này và là khu vực sản xuất quan trọng.
Các tập đoàn cũng khẳng định ủng hộ hiệp định EVFTA, mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi trong đầu tư, kinh doanh.